Tra từ khóa Trung tá Nguyễn Chí Thành trên mạng Google, chúng ta nhận được rất nhiều thông tin, bài viết, hình ảnh và video khen ngợi, ghi nhận những thành tích của đồng chí Thành.
Phó đội trưởng thuộc phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt, có rất nhiều lời tốt đẹp đã dành cho đồng chí Thành.
Người chiến sĩ quả cảm giữa thời bình, người hùng cứu nạn, người lính cứu hộ quả cảm, người hùng chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Nguyễn Chí Thanh, khắc tinh của Hà Bá, người hùng 22 năm giữa lằn ranh sinh tử.
Và trên mạng xã hội cũng có rất nhiều lời cảm phục dành cho đồng chí.
Cảm ơn chú rất nhiều vì những công hiến của chú để cứu mạng sống của rất nhiều người.
Bây giờ được bao nhiêu người như anh, người dân biết ơn anh, chúc anh và gia đình nhiều sức khỏe.
Đây mới là một anh hùng thực sự. Cảm ơn anh.
Người chiến sĩ cứu hộ cứu.
Cảm ơn những sự hy sinh thầm lặng của những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy như anh để đảm bảo an toàn cho rất nhiều người.
Cảm ơn anh, người sống vì dân, vì nước. Tôi ca ngợi những người như anh, thật tuyệt vời.
23 năm công tác và chiến đấu, là người hùng với bảng dày chiến công và thành tích.
Trung tá Nguyễn Chí Thành đã được điều động tham gia nhiều vụ cứu nạn cứu hộ thành công.
Không chỉ riêng tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh mà còn rất nhiều vụ hết sức khó khăn.
Địa phương như Cao Bằng, Hà Giang, Bình Dương, đối mặt với bao sự độc hại, hiểm nguy, lăn xả làm nhiệm vụ giữa làn ranh của sự sống và cái chết.
Nhưng với người lính quả cảm này, đồng chí chưa một phút tử ngăn.
Đặc biệt, Trung tá Nguyễn Chí Thành đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tham gia đoàn Việt Nam cứu hộ thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ vừa qua.
Tôn vinh người anh hùng sống giữa đời thường.
Những người lính cứu hỏa, cứu hộ luôn là anh hùng trong lòng dân.
Hy sinh vì đất nước, rất dũng cảm.
Chú Chí Thành quá giỏi trong công việc và có tinh thần dũng cảm.
Con chúc chú thật nhiều sức khỏe, luôn khỏe mạnh, bình an.
Chúc chú và gia đình luôn bình an.
Chúc cho những anh hùng luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Thật cảm động và khâm phục sự vất vả, sự hy sinh anh dũng của những chiến sĩ công an phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Cảm phục những thiệt thòi của gia đình và những người thân của các chiến sĩ.
Xin cảm ơn thật nhiều.
Vâng, thật cảm phục khi đồng chí cũng như nhiều đồng đội khác.
Luôn giữ vững tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đối mặt với vô vàn gian khổ, hiểm nguy trong thi hành nhiệm vụ.
Nhưng vẫn hết sức kiên cường trong cuộc sống khó khăn đời thường.
Trung tá Nguyễn Chí Thành cũng là một điển hình như thế.
Do hoàn cảnh, từng đó năm công tác cũng là từng đó năm.
Anh cùng gia đình vẫn phải sống trong căn nhà trọ chật hẹp.
Hoàn cảnh là thế, nhưng chưa ngày nào đồng chí nản lòng với nhiệm vụ.
Và niềm vui, hạnh phúc mới nhất của Trung tá Nguyễn Chí Thành và gia đình.
Lại được Công an Thành phố Hồ Chí Minh cùng các đơn vị và nhà tài trợ tặng một căn nhà ở xã hội.
Đó là sự chia sẻ và động viên hết sức kịp thời đối với đồng chí và gia đình.
Nghe chú kể lại hoàn cảnh mà rơi nước mắt.
Đến giờ mới thấy nhiều anh hùng trong cuộc sống vậy.
Thấy thương chú thật sự.
Vừa phải phục vụ Tổ quốc, vừa phải phục vụ cho dân.
Chú đã phải đánh đổi và hy sinh rất nhiều.
Một công việc hy sinh, đánh đổi quá nhiều cho đất nước.
Nhưng họ vẫn ở hoàn cảnh khó khăn.
Mong muốn nhà nước hãy để ý chăm sóc nhiều hơn về ngành nghề này.
Gương anh hùng dũng cảm của anh Thành đáng khâm phục và yêu quý.
Người hùng tài giỏi như vậy thì nhà nước cần có chính sách ưu ái cho cá nhân và gia đình anh.
Và niềm vui, tự hào của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và của riêng Trung tá Nguyễn Chí Thành nói riêng được nhân lên.
khi ngày mười ba tháng sáu phượng qua